Báo cáo kết quả kiểm tra của đoàn kiểm tra số 4 và những ý kiến bổ sung tại hội nghị đã đánh giá 5 nội dung về những kết quả mặt tích cực của tỉnh ủy.
Ban Thường vụ Tỉnh ủy Đắk Lắk đạt được thời gian qua trong công tác chỉ đạo phòng chống tham nhũng, lãng phí tiêu cực và chỉ đạo việc tiếp nhận, xử lý tin báo, tố giác, điều tra làm rõ, kiến nghị khởi tố, truy tố, xét xử, thi hành án, kê biên tài sản trong các vụ án kinh tế, tham nhũng, xâm hại tài nguyên, môi trường, rừng.
Thời gian qua, Ban Thường vụ Tỉnh ủy Đắk Lắk đã chỉ đạo kiểm tra các mặt công tác trên ở công an một số huyện, chỉ đạo công an tỉnh điều tra làm rõ nhiều vụ án kinh tế tham nhũng, xác lập chuyên án điều tra xử lý các hành vi xâm hại, lấn chiếm đất rừng trên địa bàn tỉnh và đưa nhiều vụ án kinh tế lớn vào diện Ban Thường vụ Tỉnh ủy theo dõi chỉ đạo.
Từ năm 2014 đến năm 2021, các lực lượng chức năng toàn tỉnh đã phát hiện, điều tra, xử lý 871 vụ xâm hại rừng.
Bên cạnh 5 nội dung đánh giá về những kết quả, mặt tích cực đạt được, dự thảo báo cáo kiểm tra của đoàn kiểm tra số 4 cũng nêu 5 nội dung chỉ ra những hạn chế thiếu sót trong công tác phòng chống tham nhũng tiêu cực và việc tiếp nhận, xử lý tin báo tố giác, điều tra làm rõ, kiến nghị khởi tố, truy tố, xét xử, thi hành án, kê biên tài sản trong các vụ án kinh tế tham nhũng, xâm hại tài nguyên, môi trường, rừng.
Trong đó có một số vụ việc xâm hại lấn chiếm, tranh chấp đất, rừng giải quyết chậm, hiệu quả chưa cao. Từ năm 2014 đến năm 2021, toàn tỉnh đã mất, suy giảm khoảng 43.000 ha rừng.
Kết luận tại hội nghị, Đại tướng Tô Lâm đã chỉ đạo nhiều nội dung quan trọng.

Và tổ chức thực hiện của từng cấp ủy, người đứng đầu các cơ quan.
Đơn vị và địa phương đối với công tác phòng chống tham nhũng tiêu cực.
Tiếp tục đẩy mạnh cải cách hành chính, minh bạch trong hoạt động các cơ quan đơn vị.
Chú trọng công tác kiểm tra giám sát của Đảng, công tác thanh tra kiểm tra của các cơ quan chuyên môn.
Để phát hiện từ sớm từ xa các hành vi sai phạm về kinh tế, tham nhũng tiêu cực.
Đối với địa bàn tỉnh Đắk Lắk, cần đặc biệt quan tâm chú trọng hơn trong công việc lãnh đạo.
Chỉ đạo các cơ quan chức năng phát hiện sớm các nguồn tin về tội phạm trong lĩnh vực quản lý bảo vệ rừng.
Tại hội nghị, đoàn kiểm tra số 4 cũng đã tiếp thu những ý kiến bổ sung kiến nghị của Ban Thường vụ Tỉnh ủy Đắk Lắk.
Chiều qua tại thành phố Kon Tum, đoàn công tác của Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng tiêu cực.
Do Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an, Phó trưởng Ban Chỉ đạo Trung ương.
Về phòng chống tham nhũng tiêu cực làm trưởng đoàn.
Đã có buổi làm việc với Ban Thường vụ Tỉnh ủy Kon Tum.
Phát biểu chỉ đạo tại buổi làm việc, Bộ trưởng Tô Lâm đã ghi nhận đánh giá cao những kết quả phát triển kinh tế xã hội.
Đảm bảo an ninh quốc phòng mà tỉnh Con Tum đã đạt được thời gian qua.
Bộ trưởng cũng đánh giá cao về công tác chỉ đạo, lãnh đạo của Ban Thường vụ Tỉnh ủy Kon Tum.
Trong công tác phòng chống tham nhũng tiêu cực cũng như trên mọi lĩnh vực khác.
Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh trong thời gian tới, tỉnh Kon Tum cần huy động tốt hơn nữa các nguồn lực.
Khơi dậy tiềm năng để tiếp tục duy trì tăng trưởng cao, đồng thời quan tâm công tác xây dựng Đảng.
Hệ thống chính trị, đảm bảo an ninh quốc phòng và trật tự an toàn xã hội.
Cùng với sự đầu tư cho phát triển, tỉnh cần dành nguồn lực xứng đáng cho chính sách an sinh xã hội.
Quan tâm giáo dục đào tạo, bảo tồn, phát huy giá trị văn hóa các dân tộc.
Về thực hiện chủ trương bố trí công an chính quy đảm nhiệm chức danh công an xã trên địa bàn tỉnh Kon Tum.
Bộ trưởng đề nghị Tỉnh ủy, Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân tỉnh Kon Tum tiếp tục quan tâm lãnh đạo, giúp đỡ.
Để công an tỉnh triển khai bố trí công an chính quy đảm nhiệm chức danh công an xã, thực hiện tốt yêu cầu đề ra.
Theo đồng chí Bộ trưởng, nhiệm vụ bảo vệ an ninh trật tự gắn với nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội.
Trên địa bàn tỉnh Con Tum thời gian tới rất nặng nề, song cũng rất vẻ vang.
Đảng bộ, chính quyền và nhân dân các dân tộc tỉnh Kon Tum tiếp tục đoàn kết, nỗ lực phấn đấu, vượt qua mọi khó khăn thách thức.
Thực hiện thắng lợi nghị quyết Đại hội Đảng bộ tỉnh đề ra.
Về công tác phòng chống tham nhũng tiêu cực, Bộ trưởng Tô Lâm yêu cầu tiếp tục quán triệt.
Triển khai thực hiện nghiêm túc có hiệu quả các chủ trương chính sách của Đảng, pháp luật của nhà nước.
Về phòng chống tham nhũng tiêu cực, tăng cường kiểm tra, giám sát việc thanh tra các vụ việc.
Khởi tố, điều tra, truy tố, xét xử các vụ án tham nhũng, chỉ đạo ra soát các cuộc thanh tra kinh tế xã hội.
Để chuyển các vụ việc có dấu hiệu tham nhũng, tiêu cực, sai phạm cho cơ quan điều tra.
Chủ động nhận diện, phát hiện, xử lý tham nhũng tiêu cực với phương châm ngăn chặn từ gốc.
Phát hiện từ sớm, xử lý từ đầu, không để vi phạm nhỏ tích tụ thành sai phạm lớn, xử lý một vụ.
Cảnh tỉnh cả vùng, cả lĩnh vực, tạo sự răn đe, chuyển biến, lan tỏa.
Bên cạnh đó, Kon Tum cần nâng cao vai trò của cấp ủy Đảng và người đứng đầu cơ quan.
Tổ chức đơn vị trong công tác phòng chống tham nhũng tiêu cực, chỉ đạo xử lý.
Ngăn chặn tình trạng nhũng nhiễu, gây phiền hà cho người dân, tham nhũng vặt.
Đồng thời có cơ chế bảo vệ người tố cáo tham nhũng tiêu cực.
Chiều nay, Trung tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Đã có buổi kiểm tra về công tác cải cách hành chính năm 2022 trong Công an Nhân dân tại Công an Thành phố Hồ Chí Minh.
Tại buổi làm việc, Công an tp Hồ Chí Minh đã báo cáo đồng chí Thứ trưởng về công tác cải cách hành chính.
Trong 8 tháng đầu năm 2022.
Theo đó, đến nay, Công an tp Hồ Chí Minh đang nỗ lực rà soát, đơn giản hóa thủ tục hành chính.
Thực hiện cơ chế một cửa, một cửa liên thông trong giải quyết thủ tục hành chính.
Kết quả đã giải quyết hơn 95.000 hồ sơ cấp hộ chiếu phổ thông cho công dân Việt Nam.
Hơn 32.000 hồ sơ cấp thị thực, thẻ tạm trú, gia hạn tạm trú cho người nước ngoài.
Người Việt Nam định cư ở nước ngoài, gần 800.000 hồ sơ đăng ký, quản lý cư trú.
Chỉ đạo công an quận, huyện và thành phố Thủ Đức.
Hướng dẫn và tổ chức cho công an xã, phường, thị trấn ký cam kết 100% hồ sơ thông báo lưu trú.
Được thực hiện trên cổng dịch vụ công trực tuyến.
Phát biểu chỉ đạo tại buổi làm việc, đồng chí Thứ trưởng hoan nghênh các cách làm hay.
Tại Công an tp Hcm và đề nghị điều chỉnh các hạn chế vướng mắc trong cải cách hành chính.
Đồng thời đề nghị năm 2023, công tác cải cách hành chính tại Công an tp Hồ Chí Minh sẽ đổi mới hơn nữa.
Trở thành đầu tàu trong công tác cải cách hành chính của lực lượng công an nhân dân.
Trước đó vào sáng nay, Trung tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Cùng đoàn công tác đã đến thăm và làm việc tại Công an phường Tân Chánh Hiệp, quận 12, tp Hồ Chí Minh.
Đây là đơn vị thí điểm công an phường điển hình kiểu mẫu về an ninh trật tự và văn minh đô thị.
Trên địa bàn tp Hcm.
Mô hình điển hình kiểu mẫu về an ninh trật tự và văn minh đô thị được Bộ Công an triển khai thí điểm.
từ năm hai nghìn hai mươi một và chọn công an phường tân tránh hiệp
Công an phường Tân Chánh Hiệp, quận 12 làm đơn vị thí điểm tại thành phố Hồ Chí Minh.
Tại buổi làm việc, thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng.
Đánh giá cao nỗ lực của Công an quận 12, Công an phường Tân Chánh Hiệp trong việc thực hiện đề án.
Điển hình kiểu mẫu về an ninh trật tự và văn minh đô thị.
Dù trong bối cảnh dịch bệnh COVID-19 khiến lực lượng công an bị phân tán cho công tác chống dịch.
Bộ Công an vẫn triển khai hai đợt kiểm tra và đánh giá Công an phường Tân Chánh Hiệp, quận 12, tp Hồ Chí Minh.
Đã thực hiện tốt hầu hết các tiêu chí.
Thứ trưởng đề nghị do đây là mô hình thí điểm nên Công an thành phố Hồ Chí Minh cần rút kinh nghiệm trong việc thực hiện đề án.
Tiếp tục triển khai tại 248 công an phường trên địa bàn thành phố.
Phấn đấu đến cuối năm 2023, mỗi quận trên địa bàn sẽ có một phường thực hiện thí điểm công an phường.
Điển hình kiểu mẫu về an ninh trật tự và văn minh đô thị, hướng đến mục tiêu xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Chính quy, tinh nhuệ, hiện đại vào năm 2030.
Sáng nay tại Điện Biên, Đoàn Thanh niên, Hội Phụ nữ các đơn vị trong cụm thi đua số 2 Bộ Công an.
Tổ chức lễ ký giao ước thi đua thực hiện phong trào thanh niên Công an Nhân dân học tập thực hiện 6 điều Bác Hồ dạy giai đoạn.
2022-2023 và phong trào phụ nữ công an bản lĩnh, nhân văn, kỷ cương, trách nhiệm.
Vì an ninh Tổ quốc, vì hạnh phúc gia đình giai đoạn 2022-2026.
Tại lễ ký giao ước, Đoàn Thanh niên Hội Phụ nữ Cụm thi đua số 2 Bộ Công an tiếp tục đưa ra một số nhiệm vụ trọng tâm.
chỉ tiêu cơ bản để thực hiện tốt phong trào thi đua trong thời gian tới.
Đoàn viên thanh niên phát huy vai trò sung kích, sáng tạo, tình nguyện, lực lượng tiên phong.
Đóng vai trò tích cực tham gia bảo vệ nền tảng tư tưởng của Đảng, đấu tranh phòng chống tội phạm và tệ nạn xã hội.
Gắn việc thực hiện phong trào thi đua với đẩy mạnh học tập, làm theo tư tưởng phong cách Hồ Chí Minh.
Cùng nhiệm vụ bảo vệ an ninh quốc gia, đảm bảo trật tự an toàn xã hội, xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Trong sạch vững mạnh, cách mạng, chính quy, tinh nhuệ hiện đại, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Tiếp tục duy trì và thực hiện có hiệu quả các công trình, mô hình thanh niên, đóng góp các ý tưởng sáng tạo, sáng kiến vào Ngân hàng Ý tưởng Sáng tạo Việt Nam.
Phong trào phụ nữ công an bản lĩnh, nhân văn, kỳ cương, trách nhiệm vì an ninh Tổ quốc, vì hạnh phúc gia đình giai đoạn 2022-2026 là một phong trào lớn, trọng tâm, xuyên suốt.
Có ý nghĩa quyết định đến chất lượng công tác hội và phong trào phụ nữ toàn lực lượng công an nhân dân, góp phần hoàn thành tốt nhiệm vụ bảo vệ an ninh Tổ quốc, xây dựng cuộc sống hạnh phúc, vun đắp các giá trị gia đình trong giai đoạn mới.